Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục tiến hành xét hỏi trong phiên phúc thẩm Đinh La Thăng và các bị cáo có kháng cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Tổng Công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Tại phiên tòa, bị cáo Đinh La Thăng thừa nhận trách nhiệm người đứng đầu nhưng đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại vai trò của bị cáo trong vụ án.
Bị cáo Đinh La Thăng cho rằng cách tính giá trị thiệt hại, phạm vi trách nhiệm Chủ tịch Hội đồng thành viên đối với sự thiệt hại đó là chưa hợp lý.
Trong vụ án này, người trực tiếp phải chịu trách nhiệm trước những thiệt hại trên phải là người ký hợp đồng và sử dụng tiền sai mục đích.
Bị cáo Đinh La Thăng đề nghị xem xét lại khoản tiền 30 tỷ đồng mà bị cáo bị buộc bồi thường.
Để làm rõ lời khai của bị cáo, trong phiên làm việc buổi chiều, tòa đã triệu tập ông Hồ Công Kỳ, nguyên Chánh văn phòng Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn mười ba
Tại phiên tòa, ông Hồ Công Kỳ cho biết văn phòng của tập đoàn có chức năng tiếp nhận, phân phối công văn đến đi theo quy chế.
Việc chuyển văn bản cho ai hoàn toàn thực hiện theo phân công nhiệm vụ trong hội đồng quản trị, hội đồng thành viên và ban tổng giám đốc.